Thưa quý vị, những thư tịch cổ của người Chăm được viết trên lá buông là báu vật tinh thần.
Ghi nhận những tinh túy của đời sống, văn hóa và tín ngưỡng của người Chăm từ xa xưa đến nay.
Trong số những thư tịch cổ đó, có những văn bản cổ được viết cách đây đã 300 năm.
Tuy nhiên, theo các nhà nghiên cứu, di sản này hiện đang gần bị thất truyền và mai một.
Thư tịch viết tay nói chung và thư tịch lá buông là tài sản sở hữu chung của chức sắc Poahia.
Còn được gọi là Cả Sư, trụ trì các đền tháp Po Inu, Nuga, Po Rome và Po Klong Garai.
Mỗi vị cả sư trụ trì đền tháp, quản lý và lưu trữ một bộ kinh lá buông.
Đây là tài sản thiêng liêng có giá trị về mặt tâm linh tôn giáo.
Theo các nhà nghiên cứu, văn bản lá buông của người Chăm ở Ninh Thuận.
đã thất truyền ít nhất qua năm hai nghìn
Năm đời cả sư. Lâu nay gần như không còn tu sĩ Chăm nào chế tác được văn bản này.
Cả sư Đồng Bạ, trụ trì tháp Pô Klong Garai, Phó Chủ tịch Hội đồng chức sắc Trăm Ninh Thuận.
Người hiện đang lưu giữ những tập kinh gần như cổ nhất của người Chăm Bà La Môn.
Trong đó có tập lên đến gần 300 năm.
Trong nhà vị cả sư, thư tịch lá buông được để nơi cao, trang trọng.
Chỉ được mở ra đúng vào ngày lễ, có sự chứng kiến của.
Thầy của hội đồng bộ tộc và dân chúng.
Cái tập kinh này là để mục đích để đi hành lễ.
Những cái nghi lễ chính trong cộng đồng người Chăm.
Thứ nhất là lễ cầu an, cầu đảo ở cuối nguồn.
Thứ hai là để cầu đảo ở đầu nguồn.
Thứ ba là lễ cầu an trên tháp.
Thứ tư là lễ tôn chức tăng lữ buổi sáng.
Và thứ năm là lễ tống đuổi những.
Ô uế này trong làng.
Để mà biết đọc bộ kinh này.
Theo tôi nghĩ là nó không còn nhiều.
Với thầy Pase, còn ba người có thể đọc được.
Với cả xưa thì chỉ còn một vài người đọc được.
Còn bao nhiêu tất cả các thành thầy phải.
Là không bao giờ đọc được cái chữ kinh này.
Là vì cái này không phải là mình đem ra sử dụng bình thường.
Mà khi có lễ mới có thể sử dụng.
Cả sư mới có thể chỉ được một vài tiếng đồng hồ.
Nếu không có lễ thì coi như là cả sư đem cắt là coi như là.
Học trò thầy phụ trách cũng không.
Từ đó là thầy Bạch Xe mà tiếp cận kinh Lá Buông này rất khó.
Các thư tịch cổ nhất bằng chữ Chăm còn lại.
Cách ngày nay khoảng 300 năm.
Đặc điểm chúng thường được khoét một lỗ tròn nhỏ ở hai đầu.
Để sâu dây kết lại thành một quyển kinh sách.
Ở bìa ngoài cùng, dùng một thanh gỗ kẹp lại hai đầu.
Và quấn dây chỉ buộc chặt.
Chữ Chăm được viết ở hai mặt bằng các ký tự cổ.
Viết bằng bút sắt, sau đó bôi mực.
Than giã nhỏ lên chữ sau khi viết.
Về sau kỹ thuật này thất truyền.
Tu sĩ Trăm không tìm được lá buông mới.
Mà dùng một số trang lá buông cũ do các đời Po Ahir trước để lại.
Dùng bút lông đen và bút bi viết lên lá buông.
Với bộ kinh này không phải là một giọng đọc.
Mỗi đề tài như vậy là coi như là có một giọng đọc khác nhau.
Một tập kinh có thể là 9 dòng đọc hay là 10 dòng đọc.
Cho nên những dòng đọc đó thì coi như là với thầy Pha.
Thì không phải ai cũng đọc được.
Mà chỉ có ca sư mới truyền đạt được thầy cho thầy khóa xe.
Mà thầy Cá Seh mà không phải là con cưng của cả xưa rồi.
Chưa chắc là ca sư truyền đạt.
Cho nên hiện tại với bây giờ đó thì theo tôi được biết là.
Coi như là khoảng hai thầy có thể tiếp cận đọc được kinh Lá Buông này.
Còn bao nhiêu là nói thẳng không có ai đọc được.
Mặc dù hiện nay, thư tịch Lá Buông.
Cũng đã được số hóa lưu trữ bằng đĩa CD.
Room và phần mềm chuyên dụng.
Nhưng chỉ thuận tiện cho công tác trưng bày, giới thiệu hay nghiên cứu khoa học.
Còn việc gìn giữ những thư tịch quý này.
Hiện vẫn đang được thầy Asai và cả sư bảo quản theo phương pháp truyền thống.
Như bảo quản bằng tre và treo lên trần nhà.
Bảo quản trong các hòm, dương hay trong các bọc vải.
Và treo ở những vị trí thích hợp.
Với người Chăm chúng tôi có thể nói là bảo quản một cách thô sơ.
Thêu thủ công.
Coi như là có thể là nó hư, nó bị mai một coi như rất sớm.
Cho nên là ý chúng tôi á, làm sao các nhà quản lý quan tâm.
Tìm giải pháp để làm thế nào cho chức sắc tăng lực xe.
Giữ được kinh Bá Buông được lâu dài hơn.
Từ đó thì vấn đề bảo tồn và phát triển văn hóa Chăm có thể được bền vững.
Theo các nhà nghiên cứu.
Sách trên lá buông của người Chăm hiện đang có nguy cơ thất truyền.
Bởi việc bảo quản các tư liệu của họ đang rất thủ công.
Hai là các tu sĩ không đọc được các ký tự cổ.
Ba là các dạng chữ viết người Chăm không được phổ biến ở nhiều cấp học.
Khiến cho việc giữ gìn các văn bản lá buông không được đề.
Vì vậy, bảo tồn những thư tịch cổ bằng lá buông này thực sự cần thiết đối với đồng bào người Chăm ở Ninh Thuận.